Được công bố quyết định thành lập từ năm hai nghìn.
Vào thời điểm đó, trường chỉ có 3 phòng học được xây dựng bán kiên cố để phục vụ công tác giảng dạy.
Đến thời điểm hiện tại, trường chỉ được đầu tư thêm 7 phòng học trên phần đất của trường mẫu giáo Vị Bình.
Với diện tích khoảng 620 m2 nên rất khó khăn cho công tác giáo dục tại địa phương.
Theo ban giám hiệu trường trung học cơ sở Vị Bình, xã Vị Bình.
Thì hiện tại nhà trường đang khó khăn trong việc quản lý và giáo dục.
Vì lồng ghép hai điểm trường chung một khuôn viên ở hai bậc học khác nhau.
Do đó, phần nào sẽ ảnh hưởng đến việc sinh hoạt cũng như chất lượng trong việc giảng dạy.
Đồng thời, hiện nay trường còn hạn chế về cơ sở vật chất.
Nhất là sân chơi và bãi tập để phục vụ các buổi sinh hoạt ngoài giờ trên lớp.
Cũng như thiếu các phòng chức năng và tin học.
Điều này sẽ phần nào kìm hãm khả năng sáng tạo của các em học sinh tại trường.
của các em học sinh tại trường
Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Trên cơ sở các chỉ tiêu thì trường trung học cơ sở Vị Bình, xã Vị Bình là cơ bản đủ điều kiện.
Trường hiện có 10 lớp học với 321 học sinh theo học.
Tỷ lệ học sinh lên lớp đạt trên 99.
Học sinh đạt học lực khá giỏi trở lên đạt 67.
Tất cả cán bộ.
Và giáo viên đều đạt trình độ chuẩn và trên chuẩn.
Hàng năm tri bộ nhà trường đều đạt danh hiệu trong sạch vững mạnh.
Theo Ủy ban nhân dân xã Vị Bình.
Xã hiện có 4 điểm trường để phục vụ cho công tác giáo dục từ bậc học mầm non đến trung học cơ sở.
Mà theo quy định của bộ tiêu chí là phải có trên 50% các điểm trường trên địa bàn đạt chuẩn quốc gia.
Theo quy định thì mới đạt tiêu chí.
Tuy nhiên, với vị trí trường hiện tại và chưa được đầu tư xây dựng mới.
Đây là vấn đề khó khăn đối với địa phương.
Sắp tới không được đầu tư để mà xây dựng thì khả năng để mà xây dựng các cái tiêu chí nông thôn mới về trường học thì sẽ không đạt.
Như vậy thì về phía địa phương thì mong muốn rằng thì các cấp lãnh đạo nên sớm quan tâm đầu tư để mà xây dựng cái trường trung học cơ sở Vị Bình.
Thực hiện chủ trương nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo, nhất là tại các điểm trường nông thôn.
Việc sớm đầu tư xây dựng điểm trường trung học.
Cơ sở Vị Bình, xã Vị Bình, huyện Vị Thủy là điều hết sức cần thiết, đáp ứng nhu cầu dạy và học cho các em.
Cũng như góp phần để công tác giáo dục tại địa phương từng bước được nâng lên, đảm bảo lộ trình hoàn thành tiêu chí nông thôn mới của địa phương.